Dịch COVID-19 đã gây thiệt hại lớn tới ngành du lịch Việt Nam trong thời gian qua.
Theo ước tính thì du lịch Việt Nam thiệt hại khoảng 7 tỷ đô la Mỹ.
Đó là thông báo mới nhất của Bộ trưởng Mai Tiến Dũng trong buổi họp báo chính phủ vào chiều ngày hôm qua, ngày 3 tháng 3.
Đại diện một số công ty tour cho biết chỉ tính riêng việc phải hủy tour đưa khách đi Hàn Quốc và Nhật Bản.
Đã khiến mỗi đơn vị thiệt hại hàng chục tỷ đồng.
Thời gian tới có thể sẽ sụt giảm hơn nữa về doanh thu khi dịch COVID-19 đang lan rộng tại nhiều nước trên khắp thế giới.
Nhưng mà với chúng tôi thì tôi nghĩ rằng thế này, thị trường khách Trung Quốc thực sự là rất lớn.
Trước hết là nếu mà khoanh vùng thì cá nhân công ty du lịch Việt chúng tôi thì tạm tính là khoảng 20% thiệt hại.
Thì là về cả inbound và outbound.
Theo nhiều công ty, doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực du lịch, thiệt hại là khó tránh khỏi.
đối với các khách sạn các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực du lịch

Một số khách sạn đón khách châu Âu ít bị ảnh hưởng hơn.
Ví dụ như có những khách Tây, khách nước ngoài ở bên châu Âu họ phải transit qua Thượng Hải trước kia thì đã hủy.
Và sau đó họ lại phải sau đó hủy, từ đó họ chuyển sang transit qua Hàn Quốc.
Thì tất cả những chuyến đó là cũng đều hoàn toàn bị hủy.
Thì đấy là cũng là một cái ảnh hưởng thực sự đến du lịch ở khu vực, đặc biệt là khu vực phố cổ này.
Thì là khách Âu là như vậy.
Còn những cái khách sạn mà.
Khách Hàn Quốc và khách Trung Quốc mà đi du lịch thì thực sự là họ có một cái sự ảnh hưởng rất là nặng nề.
Với việc Việt Nam được bình chọn lọt top 10 điểm nghỉ dưỡng sang trọng nhất trên thế giới năm 2000.
Ngành du lịch hy vọng sẽ sớm trở lại hoạt động bình thường trong thời gian tới.
Tuy nhiên, không thể phủ nhận ngay ở giai đoạn này, ngành du lịch đang gặp không ít khó khăn.